Cháu bé đã tử vong. Sau hơn một giờ đồng hồ vận động thuyết phục, đối tượng ngoan cố không tự thú, lực lượng công an đã xịt hơi cay, đồng thời phá cửa khống chế đối tượng.
Lại vừa xảy ra một vụ cướp ngân hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đối tượng mặc áo đồng phục xe công nghệ, mang theo vật giống khẩu súng và một vật hình trụ tròn được quấn bằng băng dính có một đầu dính que diêm, xông vào cướp ngân hàng.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, đối tượng xông vào phòng giao dịch ngân hàng BIDV tại thị trấn Phúc Thọ, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội để cướp.
Sau khi khống chế nhân viên ngân hàng, đối tượng lấy đi một số tiền, nhưng chưa kịp tẩu thoát, đối tượng đã bị lực lượng bảo vệ cùng công an huyện Phúc Thọ bắt giữ.
Công an huyện Phúc Thọ đã di lý đối tượng về trụ sở công an huyện để xác định danh tính và tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhận 2 triệu đồng tiền công để vận chuyển 1 kg ma túy, đối tượng nữ thực hiện hành vi này đã bị bắt giữ tại khu vực biên giới tỉnh Kon Tum.
Đối tượng bị bắt là Trần Thị Lụa, 39 tuổi, trú tại huyện Ngọc Hồi.
Bị bắt vào khoảng 12 giờ trưa qua tại một ngôi nhà hoang ở thôn Ngọc Hải, xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Lực lượng chức năng thu giữ một can nhựa màu xanh bên trong chứa bịch chất rắn màu trắng dạng tinh thể có khối lượng khoảng 1 kg.
Được đối tượng khai nhận là ma túy đá, thuê vận chuyển với tiền công là 2 triệu đồng.
Tại một khách sạn thuộc khu phố Hiệp Thạnh, phường Hiệp Ninh, công an thành phố Tây Ninh phát hiện 23 người đang nhảy múa trong tiếng nhạc và sử dụng chất ma túy.
Khoảng 6 rưỡi sáng nay, công an thành phố Tây Ninh phát hiện bên trong cả hai phòng của khách sạn trên đều có ma túy tổng hợp và các dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhanh phát hiện 23 người dương tính với chất ma túy. Số người này đến từ huyện Tân Châu và thành phố Tây Ninh.
Có độ tuổi từ 16 đến 22, cả nhóm thuê khách sạn để lưu trú qua đêm và sử dụng trái phép chất ma túy.
Một điểm tập kết thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ nghi vấn là nhập lậu vừa bị cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang phối hợp với lực lượng liên ngành chống buôn lậu trên tuyến biên giới phát hiện bắt giữ.
Khoảng 10 giờ sáng nay, qua công tác trinh sát và nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực bờ kênh Vĩnh Tế thuộc khóm 1 phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều thùng hàng được cuốn kín, nghi vấn hàng hóa nhập lậu, lực lượng chức năng đã nhanh chóng kiểm tra, phát hiện bên trong 4 thùng giấy chứa nhiều thuốc tân dược thuộc nhiều nhãn hiệu nước ngoài, ước tính trị giá ban đầu khoảng 100 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu số tân dược trên, lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ tang vật, tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay tại trường Đại học Y Hà Nội, 6 tình nguyện viên đầu tiên đã được tiêm thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine Covivac phòng COVID-19. Đây là vaccine do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC trực thuộc Bộ Y tế nghiên cứu và sản xuất.
Sau khi tiêm mũi đầu tiên, các tình nguyện viên được lưu lại tại khu vực thử nghiệm.
Lâm sàng trong vòng 24 giờ để các bác sĩ tiếp tục theo dõi, phát hiện, xử trí kịp thời và ghi nhận lại các biến cố bất lợi nếu xảy ra.
Với liều tiêm thứ nhất, 114 người còn lại sẽ lần lượt được tiêm theo các đợt, mỗi đợt cách nhau 8 ngày cho đến ngày 20 tháng 4 năm nay.
Mũi tiêm thứ hai sẽ được tiêm sau mũi thứ nhất 28 ngày.
Sau tiêm 8 ngày bất kỳ mũi nào, người tình nguyện được mời đến để khám sức khỏe, ghi nhận các biến cố bất lợi xảy ra trong 8 ngày qua và lấy máu xét nghiệm công thức máu, men gan và chức năng thận.
Đây là sự kiện đánh dấu mốc quan trọng của tiến trình nghiên cứu và sản xuất vaccine COVID-19 Made in Vietnam do đơn vị trực thuộc Bộ Y tế thực hiện.
Trong tháng 3 này, các trường sẽ công bố phương án tuyển sinh.
Và năm nay, bên cạnh việc duy trì phương thức tuyển sinh truyền thống thì nhiều trường đại học đã bổ sung thêm các phương thức xét tuyển mới.
Đối với các trường công an cũng có nhiều điểm mới, cụ thể như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Ngày 9 tháng 3, Cục Đào tạo Bộ Công an đưa ra thông báo năm 2021 có 2.080 chỉ tiêu tuyển sinh đại học chính quy vào các trường Công an Nhân dân, giảm 900 chỉ tiêu so với năm 2020.
Về phương thức tuyển sinh sẽ có 3 phương thức.
Bên cạnh hai phương thức truyền thống được áp dụng cho tất cả các trường là xét tuyển thẳng theo quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo và xét tuyển theo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Một phương thức mới sẽ được thực hiện là xét tuyển kết hợp chứng chỉ quốc tế và chỉ áp dụng cho một số trường.
Bộ Công an đã có chủ trương tuyển thẳng giống như các trường đại học lớn trong hệ thống giáo dục quốc dân nhằm thu hút những học sinh giỏi có nguyện vọng được vào công tác trong ngành công an.
Năm 2021, Bộ Công an dành ra khoảng 15%.
Tổng chỉ tiêu xét tuyển thí sinh có chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế, điều kiện xét tuyển thẳng gồm có một trong những điều kiện sau như là.
IELTS đạt 7,5 trở lên, TOEFL IBT đạt 110 trở lên và tiếng Trung Quốc HSK đạt 5 trở lên.
Bên cạnh đó thì các em phải có 3 năm cuối của phổ thông trung học đạt học sinh giỏi.
Ngoài 7 trường tuyển sinh mới như năm 2020 là Học viện An ninh Nhân dân, Học viện Cảnh sát Nhân dân, Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Trường Đại học An ninh Nhân dân, Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy, Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Năm nay sẽ bổ sung thêm Học viện Quốc tế với 50 chỉ tiêu đào tạo ngành ngôn ngữ, độ tuổi dự tuyển vào các trường công an cũng được tăng lên.
Chúng tôi tăng cái độ tuổi tuyển vào các trường Công an Nhân dân lên 22 tuổi đối với học sinh phổ thông.
Và 25 tuổi đối với người dân tộc thiểu số. Giảm cái điều kiện học lực từ 7 điểm xuống 6,5 đối với chiến sĩ nghĩa vụ.
Ngoài ra, đối với chiến sĩ nghĩa vụ muốn dự tuyển vào các trường công an cũng sẽ có một số thay đổi trong kỳ tuyển sinh năm nay.
Các em phải đạt học lực trung bình trở lên trong các năm học phổ thông trung học, điểm từng môn của tổ hợp đăng ký dự thi phải đạt 6,5 trở lên.
Và đây là có sự điều chỉnh.
Giảm so với những năm trước đây, trước đây là chúng tôi có quy định là 7 điểm.
Như vậy, năm nay, việc tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân đã có thêm nhiều điểm mới.
Điều này sẽ giúp cho các trường, học viện Công an Nhân dân vừa thu hút được số lượng thí sinh lớn hơn, vừa có thể nâng cao hơn chất lượng đầu vào.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 15 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên sơ thẩm đối với Nguyễn Thành Tài sinh năm 1942, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và nữ đại gia Dương Thị Bạch Diệp sinh năm 1948, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngoài bị cáo Tài và Diệp có 8 bị
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát tối cao, nhà đất 185 Hai Bà Trưng là tài sản nhà nước.
Được giao cho Trung tâm ca nhạc nhẹ trực thuộc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch thành phố làm trụ sở.
Do cơ sở này xuống cấp nên năm 2007, trung tâm ca nhạc nhẹ có chủ trương tìm đơn vị nâng cấp cải tạo.
Bà Dương Thị Bạch Diệp liên hệ với Nhật Tảo đề xuất hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng, quận 3 để lấy mặt bằng 185 Hai Bà Trưng.
Tuy nhiên, kế hoạch hoán đổi này không được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận.
Đến tháng 7 năm 2009, công ty Diệp Bạch Dương tiếp tục có đơn gửi ông Nguyễn Thành Tài xin hoán đổi tài sản một lần nữa.
Dù tài sản 57 Cao Thắng đã được bà Diệp thế chấp đảm bảo khoản vay 8.700 lượng vàng tại ngân hàng Agribank tp Hcm vào năm 2008.
Thời điểm này, ông Tài không phụ trách việc xử lý sắp xếp lại tài sản nhà nước.
Nhưng đã ký văn bản gửi các đơn vị liên quan có nội dung chấp thuận cho hoán đổi tài sản.
Sau đó bị cáo Dương Thị Bạch Diệp tiếp tục dùng tài sản này thế chấp vay 160 tỷ đồng tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Nam, nay là Sacombank.
Cáo trạng xác định nhà nước đã mất quyền sở hữu với tài sản 185 Hai Bà Trưng và không xác lập được quyền sở hữu với tài sản 57 Cao Thắng.
Tại thời điểm hoán đổi tài sản vào năm 2010, giá trị nhà đất 185 Hai Bà Trưng là hơn 186 tỷ đồng và đây cũng được xem là thiệt hại trong vụ án.
Các bị cáo thuộc các sở ngành tp hcm bị truy tố về hành vi không yêu cầu công ty Diệp Bạch Dương cung cấp bản chính sổ hồng tài sản 57 Cao Thắng.
Không kiểm tra pháp lý tình trạng biến động nhà đất 57 Cao Thắng dẫn đến không phát hiện tài sản này đã bị thế chấp tại ngân hàng.
Phiên tòa hôm nay, trong phần thủ tục xét xử sơ thẩm, luật sư ông Tài đề nghị hội đồng xét xử triệu tập ông Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm. Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho rằng ông Tín không được xác định là người liên quan trong vụ án.
Hội đồng xét xử bác toàn bộ đề nghị trên. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 3.
Kính thưa quý vị, cũng trong sáng nay ngày 15 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên án đối với 9 bị cáo trong vụ sản xuất.
Buôn bán hàng giả là thực phẩm chức năng, thuốc phòng bệnh, thuốc chữa bệnh của nhiều nhãn hàng khác nhau.
Chín bị cáo gồm Nguyễn Đình Lạc Thư sinh năm 1975, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nguyên phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Asia Pharmacy, trụ sở tại phường Tân Quy, quận 7.
Lê Văn Khối, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Đông Dương Việt, trụ sở tại huyện Bình Chánh.
Nhóm giúp sức cho Thư có hai em ruột Thư là Nguyễn Đình Thái Dương sinh năm 1978, Nguyễn Đình Kính Như sinh năm 1983.
Hai bị cáo Thạch Đết sinh năm 1992, vợ Như, Trần Thị Châu Thanh sinh năm 1982, Nguyễn Thành Xuân, Nguyễn Đình Bảo.
Cùng ngụ quận 8, Dương Văn Toản, ngụ quận 10.
Theo cáo trạng, chính đối tượng này đã sử dụng nhiều máy móc, phương tiện hiện đại quy mô để sản xuất các loại thuốc tân dược.
Thực phẩm chức năng của những sản phẩm đã đăng ký độc quyền trong và ngoài nước.
Đường dây này có quy mô rất lớn, hoạt động và phân phối sản phẩm trải rộng trên nhiều quận quyện của tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Hội đồng xét xử tuyên án Nguyễn Đình Lạc Thư 20 năm tù về hai tội sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm và sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh. Nhóm giúp sức cho Thư Nguyễn Đình Thái Dương 16 năm tù.
Nguyễn Đình Kính Như 5 năm tù, Thạch Đết 3 năm tù treo, Trần Thị Châu Thanh 3 năm tù về các tội buôn bán hàng giả là thực phẩm, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh. Lê Văn Khối 12 năm tù về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm. Ba bị cáo còn lại gồm Nguyễn Thành Xuân 10 năm tù, Dương Văn Toản 13 năm tù, Nguyễn Đình Bảo 4 năm 6 tháng tù cho các tội sản xuất hàng giả là thực phẩm và buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh phòng bệnh, đồng thời phạt bổ sung Thư, Dương, Khối và Xuân từ 20 triệu đến 50 triệu đồng.
Kính thưa quý vị, theo thông tin chúng tôi mới nhận được, con tàu có 7 thuyền viên đang vận chuyển 1.500 tấn tro bay từ cảng quốc tế Vĩnh Tân, Bình Thuận.
Đi Vũng Tàu bị chìm hoàn toàn tại địa phận tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào lúc 19 h 20 phút ngày 14 tháng 3, Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận nhận được thông tin từ trạm kiểm soát biên phòng Mũi Né.
Và Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 về việc tàu Bạch Đằng gặp nạn trên vùng biển Mũi Né.
Con tàu này đang vận chuyển 1.500 tấn tro bay hành trình từ cảng quốc tế Vĩnh Tân, Bình Thuận đi Vũng Tàu.
Khi đến khu vực vùng biển cách Mũi Né khoảng 0,5 hải lý thì bị chìm hoàn toàn.
Ngay khi sự cố xảy ra, đồn biên phòng Mũi Né đã sử dụng cano, huy động tàu cá ngư dân, mô tô nước của các cơ sở du lịch tổ chức cứu nạn các thuyền viên kịp thời.
Đến 20 giờ cùng ngày đã vớt được 7 thuyền viên trên tàu Bạch Đằng và đưa vào bờ an toàn.
Hiện văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận đã kiến nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận.
Tiếp tục chỉ đạo đồn biên phòng Mũi Né theo dõi, kiểm tra vụ việc, kịp thời thông tin cho ngành chức năng nếu có nguy cơ xảy ra sự cố tràn dầu.
Theo nhiệt điện Vĩnh Tân, con tàu chở tro bay là tàu chuyên dụng nên trong quá trình chìm không xảy ra sự cố tràn tro bay ra ngoài.
May mắn, 7 thuyền viên trên tàu đều được cứu sống.
Kính thưa quý vị, Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cùng tổ rà soát và vừa có kết luận sơ bộ nguyên nhân vụ gói cao su.
Theo đó thì có thiếu sót trong thiết kế thi công và vật liệu tại gói thầu này.
Sau một thời gian phối hợp điều tra rà soát, tổ rà soát nguyên nhân sự cố của thành phố đã có nhận định sơ bộ.
Về ba vấn đề vật liệu thi công thiết kế liên quan đến vụ rớt gối cao su và xê dịch gối cao su trên gói thầu CB2.
Đoạn trên cao và các depot thuộc tuyến metro số 1 do liên doanh Sumitomo Cienco 6 làm tổng thầu.
Cụ thể, nhà thầu phụ Sitra trong quá trình thiết kế đã thiếu sót.
Liên doanh Sumitomo Cienco 6 sai sót về thi công lắp đặt gối cao su sử dụng vật liệu.
Chế tạo gối cao su không đúng theo quy định và tiêu chuẩn được duyệt của dự án.
Đồng thời có sự thiếu trách nhiệm của liên doanh tư vấn LGBT trong quá trình nghiệm thu công việc lắp đặt, thi công.
Của nhà thầu cũng như chất lượng dự án.
Vị trí xảy ra sự cố là gối cầu có tác dụng như đệm chịu tải, giảm lực, tạo sự đàn hồi.
Hiện các đơn vị liên quan đang tiếp tục tìm ra nguyên nhân và khắc phục nhằm đảm bảo tiến độ dự án.
Kính thưa quý vị, như An ninh TV đã đưa tin về cao điểm thực hiện tuyên truyền xử phạt các phương tiện cũ nát 50.
Và xe tự chế của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt PC08 Công an tp Hcm.
Từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 14 tháng 6 năm 2024.
Trong đó thì từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 14 tháng 3 chỉ thực hiện tuyên truyền nhắc nhở.
Và bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 sẽ mạnh tay xử lý các vi phạm.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên.
7 giờ sáng, khu vực chợ đầu mối Hóc Môn.
Bị cảnh sát giao thông mời vào khi đang giao nước đá, anh Hồ Nguyễn Phước Tài, ngụ quận 12 cho biết.
Dù biết chạy xe này không đảm bảo an toàn, nhưng hiện tại với công việc của mình chưa đủ tiền để mua xe đúng quy định.
Xe này về nói về mặt kết cấu, về mặt an toàn là không đảm bảo an toàn trên phương tiện.
Nhưng mà do người dân.
Bây giờ nếu mà xe đầu tư một chiếc bán tải á, nó giá vài trăm triệu.
Thì người dân lao động nghèo người ta sẽ chấp nhận đầu tư bỏ số tiền 4-5 triệu hoặc 5-6 triệu người ta sẽ dùng xe này.
Thì em cũng mong là cơ quan chính quyền nhà nước có một cái hướng nào hỗ trợ người dân.
Chứ giờ đầu tư một chiếc bán tải em đi giao xe đá, một bao đá em lời có vài ngàn bạc.
Em biết là nó không an toàn nhưng em buộc vì cái kế mưu sinh.
Nói thiệt là vì nhu cầu cuộc sống em buộc phải đặt cái tính mạng lên trên đó, tiện lợi, nó tiện lợi giá thành rẻ phải chăng.
Theo ghi nhận của chúng tôi ở chợ đầu mối Hóc Môn, có rất nhiều người buôn bán hàng hóa sử dụng xe hai ba bánh tự chế.
Xe cụ nát, xe mù để chở hàng, vận chuyển nông sản, tiềm mẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Xe cũ nát quá nó cũng gây nhiều tai nạn dữ lắm, thậm chí tai nạn xong rồi là vứt xe bỏ chạy.
Cho nên cái quan điểm đó tôi cũng rất là đồng tình.
Nên xe cũ nát quá, quá đắt quá thì nên dẹp bỏ là được rồi.
Trong đợt cao điểm này, các đơn vị tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính.
Mở cao điểm kiểm soát xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, xe cụ nát, xe tự chế.
Tập trung phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm như giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Không có bộ phận giảm thanh giảm khói, không có đèn kèn thắng hoặc có nhưng không có tác dụng.
Vi phạm các quy định về gắn biển số, lắp thêm đèn, giá đỡ. Chúng tôi mở cao điểm kiểm soát xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, xe cũ nát, xe tự chế, xe tập trung phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm như không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe, xe không có bộ phận giảm thanh, giảm khói, xe không có đèn, xe không có kèn, không có thắng hoặc có.
Nhưng không có tác dụng, vi phạm các quy định về gắn biển số hoặc là lắp thêm đèn giá đỡ vân vân.
Chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ trong thời gian thực hiện cái nội dung chuyên đề này.
Thì phải dừng các phương tiện để kiểm tra hành chính như các phương tiện xe mô tô.
Xe cơ giới ba bánh, xe cũ nát, xe tự chế.
Sau khi dừng phương tiện, thực hiện kiểm soát bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Để kịp thời phát hiện các loại giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc là tẩy xóa, sửa chữa giả mạo.
Các trường hợp vi phạm nghiêm trọng như vận chuyển chất cháy nổ.
Hàng nguy hiểm, hàng gian, hàng giả phải đình chỉ lưu hành hoặc tạm giữ phương tiện.
Đồng thời phối hợp với cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Kỹ thuật hình sự, cảnh sát cơ động, công an phường xã để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cảnh sát giao thông tp hcm sẽ tăng cường lực lượng xử lý người sử dụng xe cơ giới cũ nát.
Xe tự chế, xe cà tàng lưu thông trên đường cho đến hết ngày 14 tháng 6.
Kính thưa quý vị, tỉnh Bình Dương có gần 30 khu công nghiệp lớn và nhiều cụm tiểu thủ công nghiệp đang hoạt động.
Lượng xe tải và xe container vận chuyển hàng hóa rất là lớn.
Chính vì vậy thì trong khi đó tình trạng vi phạm quá khổ, quá tải, ràng buộc hàng hóa không chắc chắn.
Thường xuyên xảy ra, gây nhiều vụ tai nạn đáng tiếc.
Ngay từ đầu năm nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã vào cuộc phát hiện.
Và xử lý hàng chục ngàn trường hợp vi phạm.
Cách đây vài ngày vừa xảy ra sự cố, một chiếc xe đầu kéo chở ba cuộn tôn.
Mỗi cuộn nặng gần 10 tấn đã bất ngờ rơi xuống đường, làm nhiều người hoảng loạn.
Rất may sự cố không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến nhiều người lo lắng.
Cũng theo người dân, mỗi ngày tại khu vực này có hàng ngàn lượt xe chở hàng hóa lưu thông trên tuyến đường.
Điều đáng nói là nhiều tài xế ràng buộc không chắc chắn, khiến cho tai nạn xảy ra là không thể tránh khỏi.